Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm vừa kiến nghị tăng tần suất quan trắc chất lượng không khí.
Trong đó có quan trắc thông số bụi mịn trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, tăng cường tần suất quan trắc chất lượng môi trường không khí.
Tại 30 vị trí quan trắc hiện hữu từ 10 ngày trên một tháng.
Vào hai thời điểm lên ba thời điểm trên một ngày.
Ngoài ra, quan trắc hàng ngày có thể công bố số liệu hiện trạng môi trường không khí.
Vào những thời điểm người dân tham gia nhiều các hoạt động giao thông.
Thời gian triển khai tăng cường quan trắc từ năm 2020 đến năm 2025.
Thời điểm quan trắc cụ thể như sau: từ 7h30 đến 8h30, từ 15h đến 16h và từ 20h đến 21h.
Đặc biệt sẽ tăng cường quan trắc thông số bụi PM10 và PM2,5.
Tại tất cả các vị trí quan trắc nhằm đánh giá chi tiết về hàm lượng bụi mịn.
Trong không khí của thành phố.
Kết quả quan trắc sẽ được cung cấp thông tin đến người dân trên web.
Và ứng dụng trên điện thoại thông minh với tần suất cung cấp hàng ngày.